Tuyến phố Trúc Bạch, nơi ở của bệnh nhân nhiễm COVID-19 từ châu Âu trở về, đã được phong tỏa từ đêm ngày 6 tháng 3.
Sáng ngày 7 tháng 3, hàng loạt các xe chuyên dụng của Cục Quân và Binh chủng Hóa học đã thực hiện công tác phòng dịch phun chất tiêu độc.
Khử trùng trên phố Trúc Bạch và một vài tuyến phố lân cận trên địa bàn quận Ba Đình.
Hoạt động có tác dụng tiêu diệt virus trên bề mặt, hạn chế sự lây lan của virus.
Đây là một trong những biện pháp quan trọng trong công tác ứng phó, phòng chống dịch COVID-19 khi khu vực này vừa phát hiện ca dương tính. Phun khử trùng cho dân ở toàn khu vực.
Không những ở phố Trúc Bạch và phố Trường Tộ rồi chợ Châu Long, như thế là cái chính sách của Đảng và Nhà nước, như thế là rất tốt cho mỗi người dân, để người dân chúng tôi là yên tâm. Cô Nga ở phường Quan Thánh đang làm công tác tiếp tế lương thực cho người nhà nằm ở khu vực cách ly.
Từ gạo, rau, thịt và cả những thùng mì tôm cũng được cô chuẩn bị cho người nhà.
Rất lo lắng nhưng cô cũng chỉ biết động viên qua hành động này.
Những người ở ngoài như cô chẳng hạn thì sẽ có một cái phương án là mình động viên tinh thần những cái người.
Mà người ta đã bị.
Dịch thì mình nên có một cái phương án là về phần kinh tế, về phần lương thực, thực phẩm để người ta yên tâm.
Người ta ở trong một cái môi trường bị chống dịch như thế để bảo vệ cho cộng đồng xung quanh.
Gạo thì có thể là hết thì sẽ báo, còn thực phẩm thì hàng ngày như là tôm, cá, thịt thì hàng ngày cô sẽ mua, cô mang vào.
Ví dụ những người bà con xung quanh hàng xóm, ai cần thì cô sẽ mua và cô ủng hộ, cô giúp đỡ.
Không chỉ riêng cô Nga, mà rất nhiều người dân có người thân trong khu vực cách ly cũng đang lo lắng và tiếp tế lương thực hàng ngày vào trong.
Với hy vọng dịch không lây lan.
Trong khi ở vùng dịch cách ly, người dân và các cơ quan chức năng thực hiện nghiêm túc công tác phòng chống dịch theo hướng dẫn.
Thì ở những nơi không có dịch lại diễn ra tình trạng.

Hóa, số lượng người mua thực phẩm tăng đột biến.
Những mặt hàng thiết yếu phục vụ cho cuộc sống đang được người dân mua rất nhiều như gạo, mì, miến, nước mắm.
những mặt hàng thiết yếu phục vụ cho cuộc sống đang được người dân mua rất nhiều như rượu mì miến nước mắm
bà gái ở quận hai bà trưng đi chợ muộn nên bà mới chỉ mua một thùng mì cho gia đình ở thời điểm này
cháu đó ở bà ấy ở ngoài chợ họ nốt nhau mì mua nhưng mà người thì mua bốn năm thùng người thì mua ba thùng
Nhau mì mua nhưng mà người thì mua 4 5 thùng, người thì mua 3 thùng.
Tôi cũng lo nhưng mà có cái là thôi cứ từ từ để nghe ngóng dần, thế bây giờ cũng chả biết làm thế nào cả.
Ra mua thịt thì hết thịt, ra tôm thì hết tôm, ra cá hết cá.
Cùng với các cửa hàng tạp hóa thì những quầy bán thịt, cá, rau hay trứng cũng được người dân xếp hàng để mua.
Với tâm lý hoang mang lo sợ dịch bệnh bùng phát, đã và đang làm cho sức mua của thị trường thực phẩm tăng cao.
Nếu như trước đây, quầy thịt của chị Hương phải bán cả buổi sáng mới tiêu thụ hết vài chục kg thịt lợn.
Thì trong sáng nay, chỉ trong hơn 1 giờ đồng hồ, quầy thịt đã trống trơn.
Hôm nay thực sự là rất khác mọi hôm, mọi người đến mua là rất đông.
Thịt hàng rau có những lúc phải đứng xếp hàng, mình bán cũng vẫn như bình thường thôi.
Có điều là mọi người lo sợ vì mọi người mua đông trong cái lúc như thế này thôi.
việc người dân xếp hàng là một lúc rất đông
Đi mua tích trữ lương thực, thực phẩm là do lo ngại dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia kinh tế, thì việc này là không nên vì vừa ảnh hưởng đến tâm lý thị trường và nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trong khi rất nhiều người lo lắng dịch bệnh nhưng lại có thể đứng xếp hàng dài để mua thực phẩm ở chỗ đông người.
Thì gia đình bác Liêm ở Thanh Xuân, Hà Nội lại chọn phương án bảo vệ sức khỏe của các thành viên trong gia đình.
Hơn là tích trữ thực phẩm.
Dân là cũng hoang mang vì bác thấy là người ta mua mì tôm rồi các cái thứ tích trữ là nhiều.
Tất nhiên là mình cũng không chủ quan vì mình nhận thức được cái dịch này là nó rất nguy hiểm.
Nó lan tràn rất nhanh và tử vong cũng rất dễ.
Thế nhưng mà nhà bác thì lại không phải là hoang mang như những gia đình khác, mà mình chuẩn bị là chuẩn bị.
Cái thứ nhất là gì?
Nếu mà dịch nó lan tràn mạnh.
Ở thành phố Hà Nội này thì mình không rào cản.
Cái thứ hai, ai mà ra ngoài, buộc phải ra ngoài thì phải đeo khẩu trang.
Theo Sở Công Thương Hà Nội, nhằm đảm bảo nguồn cung hàng hóa phục vụ nhu cầu tiêu dùng.
Của nhân dân trên địa bàn thành phố ứng phó với dịch Covid gây ra.
Hà Nội có phương án chuẩn bị lượng hàng hóa tăng thêm từ 30 đến 50%.
So với nhu cầu bình thường của người dân trong một tháng.
Do vậy, người dân không nên lo lắng hay mua hàng tích trữ.
Hiện tượng người dân đổ xô đi mua tích trữ và găm hàng có thể khiến giá thực phẩm tăng bất thường.
Và những người nghèo, người có thu nhập thấp khó có thể mua được.
Làm tăng nguy cơ lây lan bệnh tật và gia tăng sự phân biệt đối xử.
Bất bình đẳng trong xã hội, trong việc tiếp cận những cơ hội đảm bảo sức khỏe.
Trong cái bối cảnh mà dịch bệnh như thế này.
Cũng sẽ hỗ trợ và phối hợp các doanh nghiệp phân phối đẩy mạnh các hoạt động hình thức mua bán.
Hàng hóa trực tuyến để tăng khả năng đáp ứng nhu cầu hàng hóa của người dân.
Nhất là tại các khu vực bị cách ly nếu có.
Và đặc biệt là tăng cái thời gian phục vụ, những cách thức phục vụ đối với người tiêu dùng.
Trong cái bối cảnh làm sao mà vẫn đáp ứng đủ mà tránh cái tình trạng tập trung đông người tại các siêu thị.
Hiện nay, việc kiểm soát dịch bệnh và đảm bảo nguồn cung hàng hóa.
Đang được chính phủ và các bộ triển khai quyết liệt và sát sao.
Nên người dân tại thành phố Hà Nội không nên quá hoang mang, lo lắng.
Vì những thông tin lan truyền không chính xác trên mạng xã hội.
Chính tâm lý cố gắng tích trữ đồ ăn của người dân đã khiến mọi siêu thị.
Cửa hàng đều trở nên đông đúc và lộn xộn.
Dẫn tới tình trạng mất kiểm soát và lây lan bệnh cho nhau nhanh nhất. Hay là.

cửa hàng đều trở nên đông đúc và lây lan bệnh cho nhau nhanh nhất
chính tâm lý cố gắng tích chữ đồ ăn của người dân đã khiến mọi siêu thị
cửa hàng đều trở nên đông đúc và lây lan bệnh cho nhau nhanh nhất
Theo lý giải của các chuyên gia, không phải tự dưng Trung Quốc có số ca tăng lên chóng mặt trong thời gian đầu.
Một phần bởi vì tâm lý tích trữ đổ xô ra siêu thị, chạy trốn khắp nơi.
Khỏi cách ly và tạo môi trường lây lan nhanh nhất.
Mãi về sau khi tất cả ở yên trong nhà, mọi thứ mới bắt đầu chậm dần.
Nhưng cũng đã là quá muộn, đã có quá nhiều người phải ra đi.
Do đó, các chuyên gia khuyến cáo.
Người dân hạn chế đến nơi đông người.
Rửa tay thường xuyên.
Tự chăm sóc nâng cao sức đề kháng của bản thân và gia đình.